Hành hạ con riêng của vợ, đối tượng Trần Thanh Tú, 23 tuổi, đã bị hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích và hành hạ con.
Đối tượng Lầu Y Lâu, 25 tuổi, là mẹ ruột nạn nhân, bị tuyên phạt 2 năm tù treo về tội hành hạ con.
Theo cáo trạng, vào ngày mười tháng 2 năm 2022, Lầu đón con riêng tên Dính, 7 tuổi, về sống chung cùng mình và Trần Thanh Tú.
Từ đầu tháng 7 cho đến ngày 25 tháng 7 năm 2022, Tú và Lầu đã nhiều lần dùng chân tay, đoạn che khô, ống nhựa cứng, dây sạc điện thoại.
Kìm, ống nhựa dẻo đánh vào người cháu bé gây thương tích.
Ngày 25 tháng 7, lấy lý do là cháu bé lười ăn, Tú lấy một đoạn ống nhựa đánh nhiều cái vào vùng mông, lưng, chân, tay dính, gây thương tích nặng.
Các đối tượng không đưa cháu bé đi bệnh viện chữa trị mà tự mua thuốc về nhà thoa vào vết thương do mình gây ra.
Ngày 27 tháng 7, vụ việc được hàng xóm phát hiện và báo cơ quan công an.
Cháu bé được đưa đi bệnh viện điều trị kịp thời. Kết quả giám định, cháu bé bị thương tích 24%.